Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, cơ quan đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ và gây rối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ việc ba cán bộ đã bị đánh thương vong khi tuần tra bảo vệ rừng tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Các bị can gồm Bon Ha Hoàng, 40 tuổi, Liêng Hót Ha Long, 17 tuổi, con Ha Hoàng, Liêng Hót Ha Jack, 21 tuổi, Lơ Mu Ha Chăn, 33 tuổi và Klong Ha Hen, 22 tuổi, đều ngụ thôn Hang Hớt, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Các đối tượng này trực tiếp tham gia vụ chống đối lực lượng bảo vệ rừng ngày 8 tháng 8 tại tiểu khu 243A, xã Phi Tô, Lâm Hà.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin.
Ngày 8 tháng 8, lực lượng Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban, Ban Lâm nghiệp và Công an xã Phi Tô phối hợp kiểm tra rừng tại tiểu khu 243A.
Phát hiện một số người dân thôn Hang Hớt, xã Mê Linh, Lâm Hà, ba nhóm, khoảng 16 người đang chặt phá rừng lấy đất canh tác nông nghiệp.
Khi đoàn kiểm tra mời những người này về Ủy ban nhân dân xã làm việc thì bị một số đối tượng chặn đường tấn công bằng hung khí.
Do bị tấn công bất ngờ đã khiến anh Nguyễn Ái Tĩnh, 49 tuổi, cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban tử vong tại chỗ.
Hai người khác gồm Tân Khoa, 21 tuổi, cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban và Triệu Văn Hiệp, 35 tuổi, xã đội trưởng kiêm phó ban lâm nghiệp xã Phi Tô bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vụ tấn công cũng làm hư hỏng 7 chiếc mô tô của tổ công tác.
Trưởng công an xã Phi Tô Lò Văn Quyền bị đánh gây thương tích nhẹ, bị lấy mất một khẩu súng bắn đạn cao su. Liên quan đến vụ.
Cơ quan chức năng đã tạm bắt giam 4 nghi can trong số trên, riêng Ha Hen đang bỏ trốn.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.